Tại Hải Phòng, 18 doanh nhân tiêu biểu khu vực duyên hải phía Bắc đã được vinh danh trong lễ kỷ niệm Ngày Doanh nhân Việt Nam.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến tham dự và phát biểu ý kiến.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh gửi lời chúc mừng tới đoàn thể đội ngũ doanh nhân Việt Nam nói chung.
Doanh nhân khu vực Duyên Hải Bắc Bộ nói riêng và khẳng định Đảng, Nhà nước luôn ghi nhận và đánh giá cao những đóng góp quan trọng của các doanh nghiệp.
Doanh nhân trong phát triển kinh tế xã hội các địa phương và đất nước.
Phó Chủ tịch nước nhấn mạnh, trong thời kỳ đất nước đang hội nhập sâu rộng vào kinh tế thế giới và khu vực.
Các doanh nghiệp và đội ngũ doanh nhân cần tiếp tục xây dựng chiến lược hội nhập, đẩy mạnh tái cơ cấu, tổ chức lại sản xuất, kinh doanh.
Ứng dụng thành tiệu khoa học công nghệ tiên tiến, nâng cao năng lực quản trị, năng suất, chất lượng và khả năng cạnh tranh.
Chăm lo ổn định cuộc sống cho người lao động, thực hiện tốt nghĩa vụ với đất nước, tích cực tham gia công tác cộng đồng và an sinh xã hội.
Cấp ủy chính quyền các địa phương cần tích cực trong thực hiện chủ trương xây dựng chính quyền kiến tạo liêm chính.
Hành động quyết liệt phục vụ người dân và doanh nghiệp, đồng hành với doanh nghiệp và nhân dân.